Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã tiếp nhận 10.000 khẩu trang và hơn 500 chai nước rửa tay diệt khuẩn từ các đơn vị sản xuất vật tư y tế.
Đây là những sản phẩm vật dụng y tế thiết yếu để hỗ trợ giúp lực lượng cảnh sát giao thông cũng như người tham gia giao thông tăng thêm hiệu quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19 hiện nay.
Hơn 10.000 khẩu trang kháng khuẩn và hàng trăm chai nước rửa tay diệt khuẩn sẽ được cán bộ chiến sĩ Cảnh sát Giao thông Hà Nội sử dụng và gửi tới những người tham gia giao thông.
Địa điểm là các chốt cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ nơi đông dân cư, nhà ga, bến tàu sẽ góp phần không chỉ nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông mà còn hỗ trợ cho cảnh sát giao thông, người tham gia giao thông phòng chống dịch hiệu quả.
Đây là những hành động, việc làm hết sức có ý nghĩa, thiết thực trong bối cảnh dịch COVID-19 đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Ngoài việc tự bảo vệ sức khỏe, trong thời gian qua, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội còn tập trung tuyên truyền phát khẩu trang cho người tham gia giao thông để cùng phòng chống dịch COVID-19 tại các tuyến đường nội đô và các bến thủy nội địa trên địa bàn.